Thông tin từ Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết cơ quan cảnh sát điều tra vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đặng Đình Vượng.
Sinh năm 2006, trú tại thành phố Hà Tĩnh về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 17 tháng 1, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh làm nhiệm vụ trên tuyến đường Hà Huy Tập, thành phố Hà Tĩnh.
Thì phát hiện một mô tô di chuyển với tốc độ cao nên đã ra tín hiệu để phương tiện giảm tốc độ.
Tuy nhiên, người điều khiển phương tiện không chấp hành hiệu lệnh, tiếp tục điều khiển xe với tốc độ cao rồi đâm vào thiếu tá Hồ Sĩ Tích, cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an Hà Tĩnh.
Hậu quả, thiếu tá Tích bị thương nặng. Lực lượng công an đã đưa đối tượng Đặng Đình Vượng về cơ quan công an để làm việc.
Vượng khai nhận 17 tuổi, chưa có bằng lái xe. Do lo sợ sẽ bị lực lượng cảnh sát giao thông xử lý nên Vượng đã có suy nghĩ sẽ không chấp hành hiệu lệnh vượt qua chốt cảnh sát giao thông.